Bắt đầu từ ngày hôm nay cho đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Tòa án Nhân dân tp Hcm sẽ xét xử sơ thẩm bị cáo Tất Thành Cang cùng đồng phạm.
Trong vụ gây ra thiệt hại hơn 1 tỷ đồng.
Ông Tất Thành Cang và 19 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco có vốn góp.
Của các cổ đông nhà nước gồm công ty IPC, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đầu tư xây dựng Tân Thuận, Văn phòng Thành ủy Tp Hcm và các tổ chức khác.
Tuy nhiên, các bị cáo liên quan tại Sadeco, IPC và người đại diện vốn của Văn phòng Thành ủy.
Tại Sadeco đã đồng ý bán 9 triệu cổ phần cho cổ đông chiến lược là công ty cổ phần đầu tư.
Phát triển Nguyễn Kim mà không thông qua thẩm định giá và đấu giá, gây thất thoát của Sadeco.

Bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc IPC, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị công ty Sadeco.
Đồng ý thực hiện các thủ tục trên là làm theo sự chỉ đạo của bị cáo Tất Thành Cang.
Ngoài sai phạm trên, ông Tề Trí Dũng và một số bị cáo còn lại buộc về hành vi tham ô 4,7 tỷ đồng.
Thông qua việc chi tiền thủ lao, quỹ khen thưởng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ ba đối tượng gồm Bùi Trí Hiếu, Trần Văn Tiên.
Cùng chú thành phố Biên Hòa và Nguyễn Thị Mỹ Duyên quê Cần Thơ.
Vào tối ngày 24 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa nhận được tin báo về vụ mất trộm xe máy trên địa bàn.
Sau gần 15 giờ tích cực điều tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt giữ được Bùi Trí Hiếu và Trần Văn Tiên.
Tiếp tục điều tra mở rộng, cơ quan công an đã bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Mỹ Duyên.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, Hiếu và Tiên khai nhận sau khi trộm cắp tài sản đã đi về địa bàn thành phố Dĩ An.
Tỉnh Bình Dương bán xe cho Duyên để lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Chuyển sang một số thông tin khác, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Với hai tài xế Nguyễn Văn Khánh và Nguyễn Mạnh Hà cùng chú tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Chiều ngày 9 tháng 12, trên tuyến đường tránh Nam Hải Vân.
Cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn phát hiện xe ô tô do tài xế Khánh và Hà.
Thay nhau điều khiển, lưu thông trên theo hướng từ Bắc vào Nam có dấu hiệu khả nghi.
Qua kiểm tra phát hiện 6 người đàn ông quốc tịch Trung Quốc không xuất trình được hộ chiếu và thị thực nhập cảnh Việt Nam.
Qua xác minh, số công dân Trung Quốc trên nhập cảnh trái phép vào đường biên giới thuộc địa phận tỉnh Quảng Ninh.
Thông qua môi giới, Khánh và Hà biết nhưng vẫn nhận lời đưa số khách Trung Quốc này từ Bắc vào Nam.
Để qua Campuchia làm việc với tiền công 6 triệu đồng.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh xảy ra một số vụ đập phá cửa kính ô tô, trộm cắp tài sản của người dân để trên xe.
Các đối tượng rất liều lĩnh, thậm chí hành động ngay giữa ban ngày, gây không ít lo lắng cho các chủ phương tiện.
Trước tình hình trên, công an các địa phương đã khẩn trương xác minh, điều tra làm rõ và bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Đây là hiện trường vụ việc xảy ra vào sáng ngày 15 tháng 12 tại cổng trường mầm non Suối Hoa thuộc phường Suối Hoa.
Chiếc xe ô tô của chị Nguyễn Thị Thùy ở thành phố Bắc Ninh đã bị kẻ gian đập vỡ cửa kính, lấy trộm nhiều tài sản trong xe với tổng giá trị khoảng 30 triệu đồng.
Khẩn trương xác minh điều tra, công an tp Bắc Ninh đã làm rõ đối tượng phạm tội là Lê Đình Tuấn, chú tỉnh Nam Định.
Đối tượng này đã có 10 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tiếp đó, tối 20 tháng 12, biết chủ xe ô tô để số tiền lớn trong xe, Nguyễn Văn Mạnh, chú thành phố Bắc Ninh đã đập vỡ cửa kính ghế phụ và lấy trộm một chiếc ví, bên trong có khoảng 30 triệu đồng.
9 giờ 3 phút tối ngày 20 tháng 12 năm 2021 thì em thấy một xe ở đỗ ở chợ Trung Mẫu. Thì.
Trong khi đó là.
Là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Lô Văn Thuận, chú tỉnh Nghệ An cũng vừa bị công an huyện Quế Võ khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản và cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Lợi dụng đêm tối và sơ hở của người dân, chỉ trong khoảng thời gian rất ngắn, Thuận liên tiếp gây ra ba vụ đập vỡ kính xe ô tô.
Tại thôn Giang Liễu, xã Phương Liễu và trộm cắp tài sản với tổng giá trị thiệt hại hơn 32 triệu đồng.
Từ phòng trọ đi qua thì đi trong khu vực Giang Liễu, Phương Liễu thì thấy một cái con xe màu đỏ, không biết hãng nhãn hiệu gì.
Thì thấy ở trong đây là có một cái túi da nhỏ để đằng sau thì thấy.
Nảy sinh ý định là lấy tiền, đập kính để lấy tiền ạ.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng gây ra liên tiếp 3 vụ trong một đêm.
Đối tượng rất là liều lĩnh, dùng búa và gậy đập cửa kính ô tô liên tiếp trong khoảng một thời gian ngắn.
Đây đều là những đối tượng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, không việc làm ổn định và thường đi lang thang lợi dụng chủ tài sản sơ hở để trộm cắp.
Các đối tượng phạm tội hoạt động với thủ đoạn rất manh động.
Và liều lĩnh như dùng gạch đá, thanh gỗ ném vỡ kính xe và trộm cắp tài sản.
Điều này đã khiến không ít chủ phương tiện lo lắng vì không những mất tài sản có giá trị mà phương tiện còn bị hư hỏng.
Chúng tôi cũng khuyến cáo đối với nhân dân trên địa bàn, đề nghị nhân dân cũng chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa đối với tội phạm.
Một là đối với các chủ xe ô tô thì không nên để đồ vật.
Tài liệu, tài sản có giá trị trên xe khi mà chúng ta xuống xe, rời xe ra khỏi phạm vi quản lý của xe ô tô.
Cái thứ hai là các phương tiện, đồ vật, tài sản có giá trị như ô tô, xe máy thì đề nghị là nên để ở những nơi có quản lý trông coi.
Thời điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang đến gần là khoảng thời gian các đối tượng phạm tội thường lợi dụng để hoạt động.
Đáng chú ý là tội phạm trộm cắp tài sản.

Mỗi người dân cần chủ động bảo vệ, quản lý tài sản, đồng thời tích cực phối hợp cung cấp thông tin cho lực lượng công an để nhanh chóng điều tra, làm rõ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự.
Nhằm thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã triệt phá một tụ điểm đá gà trên địa bàn.
Qua công tác nắm tình hình tại bãi đất trống thuộc ấp Trường Ninh 4, xã Trường Xuân A, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Có các đối tượng đến tập trung tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Ngày 26 tháng 12 năm 2021, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Thới Lai tiến hành triệt phá điểm đá gà và bắt quả tang 13 đối tượng.
Có liên quan về trụ sở làm việc cùng một số tăng vật thu giữ gồm số tiền gần 30 triệu đồng.
Hai con gà trống và một cặp cửa sắt, 16 xe mô tô các loại và 10 điện thoại di động.
Quá trình điều tra ban đầu xác định điểm đá gà ăn thua bằng tiền trên do Trần Văn Vũ.
Sinh năm 1964, ngụ tại xã Trường Xuân 4, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đứng ra tổ chức.
Hiện công an huyện Thới Lai tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ tiêu hủy.
Vũ khí thô sơ công cụ hỗ trợ qua cuộc vận động toàn dân giao nộp vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ năm hai nghìn.
Năm 2021, Công an tỉnh và các địa phương đã vận động nhân dân tự giác thu gom, giao nộp 29 khẩu súng quân dụng.
6 súng công cụ hỗ trợ, 23 khẩu súng săn, súng hơi, 405 súng tự chế, 24 cây dùi cui kim loại.
Trái đạn, 5 quả lựu đạn, 2 bom mìn.
Gần 5,4 ngàn viên đạn các loại, 8 kíp nổ, 17 dùi cui điện, gần 2,3 ngàn vũ khí thô sơ như dao lê, mã tấu.
Đồng thời, chi thưởng gần 400 triệu đồng cho người dân tự nguyện giao nộp.
Tại buổi lễ, Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã kiểm tra, thống kê đầy đủ các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ trước khi tiêu hủy.
Gồm 17 dùi cui điện, 24 dùi cui kim loại, một còng số 8, 30 bình xịt hơi cay và hơn 2,6 ngàn vũ khí thô sơ.
Đối với các loại lựu đạn, kíp thuốc nổ, công an các cấp để chuyển giao cho quân sự cung cấp tiếp nhận thanh lý tiêu hủy theo quy định.